Sau 4 ngày điều trị khẩn cấp do mắc COVID-19, sáng nay ngày 6 tháng 10 theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã trở lại Nhà Trắng, tuyên bố sẽ nhanh chóng trở lại chiến dịch.
Vận động tranh cử để chuẩn bị cho cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11 tới.
Sau khi được máy bay trực thăng đưa từ Viện Quân y Walter Reed tới Nhà Trắng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bỏ khẩu trang, bước đi trên ban công và vẫy tay chào.
Các bác sĩ cho biết Tổng thống Trump có thể chưa hoàn toàn hết bị nguy hiểm.
Nhưng ông sẽ nhận được sự chăm sóc y tế tốt nhất thế giới 24/7 tại Nhà Trắng.
Theo thông báo, Tổng thống Trump đã không bị sốt trong hơn 72 giờ và có mức oxy bình thường.
Trong một video phát đi từ Nhà Trắng, ông Trump trấn an người dân Mỹ không nên lo lắng về dịch bệnh.
Nhà lãnh đạo Mỹ bày tỏ tin tưởng Mỹ có các loại thuốc tốt nhất thế giới.
Trong một tuyên bố trên mạng xã hội, ông Trump khẳng định ông sẽ sớm quay trở lại chiến dịch vận động tranh cử.
Ông Trump trở lại Nhà Trắng cùng ngày thư ký báo chí Nhà Trắng Mark Enani.
Cùng hai trợ lý là ông Charles Gilmartin và bà Karoline Leavitt có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.